Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác phòng chống tội phạm ma túy trong 6 tháng đầu năm và triển khai nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo. Những tháng đầu năm 2020, tình hình tội phạm ma túy có xu hướng tăng. Số vụ vi phạm pháp luật về ma túy, số đối tượng bị phát hiện bắt giữ trong quý 1 năm 2020.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hoạt động mua bán vận chuyển trái phép ma túy qua tuyến đường hàng không vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ. Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện.
Một số vụ vận chuyển qua tuyến hàng không tại các sân bay nội địa. Đặc biệt, tuyến đường biển tiếp tục bị các đối tượng phạm tội lợi dụng để mua bán vận chuyển ma túy với khối lượng lớn từ nước ngoài về Việt Nam và từ Việt Nam đi nước thứ ba. Nhận định rõ tình hình, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện 9.038 vụ, bắt giữ 12.620 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ hơn 180 kg heroin, gần 1,5 tấn và 783.000 viên ma túy tổng hợp, hơn 113 kg cần sa cùng nhiều vật chứng liên quan đến vụ án.
Biểu dương những thành tích đạt được của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Dự báo sau khi hết giãn cách xã hội từ nay đến cuối năm, tội phạm mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn xuyên quốc gia sẽ có xu hướng gia tăng hoạt động trở lại.
Lực lượng công an cần chủ động có biện pháp phòng ngừa đấu tranh hiệu quả theo tinh thần chỉ đạo không bắt khúc giữa của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an, tiếp tục đấu tranh bắt cả đường dây đối tượng chủ mưu cầm đầu trong nước và nước ngoài.
Chúng ta phải luôn luôn đặt cái vấn đề phòng chống ma túy trong giải quyết vấn đề cung cầu, không chỉ tập trung cho vấn đề cung mà kể cả vấn đề cầu, tức là giữa vấn đề phòng ngừa và vấn đề đấu tranh, giữa vấn đề giải quyết vấn đề cai nghiện.
Và vấn đề về phát hiện các cái buôn bán về ma túy. Các đồng chí phải khẩn trương rà soát, đánh giá lại và dự báo chính xác về cái tình hình ma túy, tội phạm và tệ nạn ma túy trên từng địa bàn, trên từng lĩnh vực, trên từng tuyến trọng điểm.
Chúng ta phải hứa một cái quyết tâm đạt được một mục tiêu cao nhất là chặn đứng và kiên quyết không để Việt Nam cái gọi là địa bàn của tội phạm sản xuất về ma túy.
Tổng hợp. Thứ hai là không có trung chuyển ma túy. Thứ ba là ngăn chặn nguồn ma túy từ xa.
Giành được thế chủ động về phòng chống ma túy. Đây là một yêu cầu đặt ra.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đặc biệt nhấn mạnh việc tập trung triển khai hiệu quả chỉ thị 36 của Bộ.
Chính trị nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong công tác.
Phòng chống và kiểm soát ma túy. Trước mắt tổ chức đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm ma túy.
Nhân tháng hành động phòng chống ma túy, các đợt cao điểm tuyên truyền tấn công tội phạm ma túy.
Trên các tuyến biên giới và địa bàn trọng điểm.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định về việc nghỉ công tác.
Chờ hưu từ ngày 1 tháng 6 năm 2020 đối với Trung tướng Phạm Văn Các, Bí thư Đảng ủy.
Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và quyết định điều động bổ nhiệm Đại tá Nguyễn.
Văn Viện, Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy. Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ.
Thay mặt Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Lê Quý Vương.
Thứ trưởng Bộ Công an chúc mừng Trung tướng Phạm Văn Các đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trên.
Mọi cương vị công tác được ngành công an giao phó, cảm ơn những đóng góp của đồng chí Phạm Văn Các.
Trong sự nghiệp phòng chống ma túy của ngành và của đất nước. Đồng thời chúc mừng Đại tá Nguyễn Văn.
Viện được điều động và bổ nhiệm giữ chức vụ Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2020. Cũng tại buổi lễ, Đại tá Nguyễn Văn Viện đồng thời được bổ nhiệm giữ chức.
Danh Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an. Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quý Vương.
Đề nghị Đại tá Nguyễn Văn Viện tiếp tục nỗ lực phát huy trí tuệ, tinh thần trách nhiệm.
Tu dưỡng rèn luyện phẩm chất đạo đức lối sống, gương mẫu nêu gương, đi đầu trong công tác.
Thực hiện tốt nguyên tắc tập trung dân chủ, giữ gìn, vun đắp sự đoàn kết, thống nhất.
Các nguyên tắc chế độ làm việc trong tập thể, đảng ủy lãnh đạo chỉ huy và trong toàn đơn vị.
Để xây dựng Đảng bộ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy ngày càng trong sạch vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, cùng tập thể Đảng ủy lãnh đạo cục.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo đơn vị thực hiện hiệu quả các mặt công tác trọng tâm về phòng chống ma túy.
Vào ngày hôm qua tại tỉnh Quảng Ninh, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về công tác cán bộ, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc nghỉ công tác chờ chế độ hưu trí đối với Đại tá Đỗ Văn Lực, Giám đốc, Đại tá Vũ Minh Tuấn.
Đại tá Phạm Công Long, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh và điều động bổ nhiệm Thượng tá Nguyễn Ngọc Lâm.
Phó Chánh Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh.
Cũng trong ngày 1 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng quân hàm từ thượng tá lên đại tá cho đồng chí Nguyễn Ngọc Lâm.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cảm ơn những đóng góp của Đại tá Đỗ Văn Lực.
Đại tá Vũ Minh Tuấn, Đại tá Phạm Công Long trong suốt thời gian công tác của mình. Đồng thời mong muốn sau khi nghỉ theo chế độ.
Ba đồng chí sẽ tiếp tục cống hiến cho công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Đồng chí Thứ trưởng chúc mừng Đại tá Nguyễn Ngọc Lâm, yêu cầu trên cương vị mới, Đại tá Nguyễn Ngọc Lâm nhanh chóng tiếp cận địa bàn.
Đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh ngày càng vững mạnh, toàn diện.
Trước mắt cần tập trung triển khai các phương án, kế hoạch bảo vệ Đại hội Đảng các cấp, tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh.
nhiệm kỳ 2020-2025, đồng thời rà soát các nhiệm vụ công tác của công an toàn tỉnh, phấn đấu hoàn thành xuất sắc các mặt công tác.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua, tình hình cháy nổ, tai nạn sự cố tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, một bộ phận không nhỏ người đứng đầu các cơ quan tổ chức vẫn còn có biểu hiện coi nhẹ, lơ là công tác phòng cháy chữa cháy.
Kiến thức, kỹ năng phòng cháy chữa cháy và thoát nạn của người dân còn chưa cao.
Từ đó đặt ra yêu cầu công tác tuyên truyền hướng dẫn về phòng cháy chữa cháy phải thực chất và hiệu quả hơn nữa.
Và trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tập huấn về công tác tuyên truyền cho cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Thông qua đợt tập huấn, cán bộ chiến sĩ sẽ được trang bị thêm những kỹ năng, phương pháp thực hiện công tác thông tin tuyên truyền.
Trao đổi kinh nghiệm, tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc trong thực hiện nhiệm vụ.
Trong đó, cùng các chuyên gia tập trung phân tích, làm rõ những cách thức cụ thể để sử dụng hiệu quả các kênh tương tác, phương tiện thông tin đại chúng, mạng Internet, phục vụ công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy.
Nhằm bảo đảm tính kịp thời, chính xác và tạo được độ phủ của thông tin, giúp người dân có thể tiếp cận được dễ dàng các kiến thức, kỹ năng trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng đã xây dựng và đưa vào sử dụng website của đơn vị, xem đây là một kênh tương tác hiệu quả với nhân dân.
Qua đó cung cấp những thông tin pháp luật về phòng cháy chữa cháy, công tác quản lý nhà nước của lực lượng và tuyên truyền một cách đậm nét những chiến công, hình ảnh đẹp của người lính cứu hỏa tới người dân.